Nhân dịp kỷ niệm 70 năm mối quan hệ ngoại giao tốt đẹp giữa Cộng hòa Séc và Việt Nam.
Đại sứ quán Cộng hòa Séc tại Việt Nam cùng nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam phối hợp cho ra mắt bộ tiểu thuyết.
Vận mệnh người lính Tốt Svek trong Đại chiến thế giới của đại văn hào người Séc Jaroslav Hašek.
Tác phẩm nổi tiếng nhất của ông là tiểu thuyết đồ sộ Vận mệnh người lính tốt Svek trong đại chiến thế giới.
Xuất bản những năm 1921, 1923. Cuốn sách đã được dịch ra tới 62 thứ tiếng, trở thành tác phẩm được dịch.
Sang tiếng nước ngoài nhiều nhất của văn học Séc. Tác phẩm được xuất bản lần đầu tiên tại Việt Nam.
Cùng toàn bộ phần minh họa gốc của họa sĩ Joseph Lada, bộ tiểu thuyết ra mắt lần này sẽ góp phần hoàn thiện.
Góc nhìn của độc giả Việt Nam về một nền văn học lâu đời với nhiều dấu ấn rực rỡ của Cộng hòa Séc.